Để đạt mục tiêu xuất khẩu 10 tỷ đô la Mỹ tôm vào năm 2025, hiện nay cùng với đồng bằng sông Cửu Long.
Các tỉnh miền Trung được đánh giá có nhiều tiềm năng, thế mạnh để phát triển ngành tôm.
Vấn đề này đã được đưa ra thảo luận tại hội nghị phát triển bền vững nghề tôm trên cát tại miền Trung.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức ngày 16 tháng 5 tại Hà Tĩnh.
Sau sự cố môi trường biển, hiện nay nguồn nước biển sạch đã giúp cho hoạt động nuôi tôm của các tỉnh miền Trung phát triển.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Grobest Hà Tĩnh, đơn vị có hàng chục ao nuôi tôm thẻ chân trắng.
Gần khu công nghiệp Formosa giờ đây đang đến kỳ thu hoạch.
Dự kiến vụ này tôm thẻ chân trắng đạt sản lượng 60 70 tấn một hectare một năm.
Với giá thu mua hiện nay 150 đến 200 nghìn đồng một kg, trừ chi phí, công ty thu về từ 1 đến 2 tỷ đồng một hecta một năm.
Sau sự cố môi trường biển thì chúng tôi cũng đánh giá một cách căn bản.
Để có một cái điều chỉnh phù hợp.
Nhưng mà điều quan trọng nhất đó hiện nay là cái môi trường biển nó đã an toàn.
Và cái nước biển phục vụ cho nuôi trồng đã tốt.
Chính vì vậy cho nên ngay trong cái vụ này đã triển khai được gần 500 hecta cho cái nuôi công nghệ cao này.
Cái năng suất nơi cao là khoảng 35 tấn một vụ, còn cái nơi trung bình là khoảng 20 tấn.
Khu vực ven biển miền Trung có 14 tỉnh thành, trải dài trên 1.800 km bờ biển.
Từ Thanh Hóa đến Bình Thuận.
Qua khảo sát của Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Cho thấy có khoảng 15 hectare có thể nuôi tôm trên cát.
Hiện nay, tại các tỉnh miền Trung, mô hình nuôi tôm trên cát khá phát triển.
Trong giai đoạn 2010-2016, tăng trưởng trung bình 5% một năm.
Năng suất tôm trên cát ở các tỉnh miền Trung cao hơn năng suất bình quân chung của cả nước.
Tuy nhiên, dù có nhiều lợi thế nhưng nuôi tôm trên cát tại miền Trung.
Cũng đang gặp phải không ít khó khăn do tại khu vực này khí hậu rất khắc nghiệt.
Hàng năm thường xảy ra thiên tai, bão lũ, hạn hán.
Vì vậy, tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung phân tích và đưa ra các giải pháp.
Để việc phát triển mô hình nuôi tôm trên cát phát huy hiệu quả.
Nuôi tôm ở trên cát thì đòi hỏi quy trình nó rất khắt khe để chúng ta đảm bảo được.
Thứ nhất là về môi trường, thứ hai không bị xung đột với các cái dạng kinh tế khác.
Và thứ ba nữa là đòi hỏi cái nuôi dưỡng cái nguồn nước thì đòi hỏi là rất là nghiêm ngặt.
Chính vì thế nên cái giá thành đầu tư cho các thiết chế hạ tầng ở vùng này là phải cao.
Chính vì thế chúng tôi sẽ báo cáo để có những chính sách làm sao hỗ trợ về mặt hạ tầng.
Ở mức độ nào đấy để cho phù hợp với cái tình hình phục vụ cho cái thâm canh.
Cũng như cái chăn nuôi theo cái quy trình bền vững của chúng ta.
Để đưa con tôm trở thành mặt hàng chủ lực của miền Trung.
Đòi hỏi phải triển khai đồng bộ các giải pháp từ sản xuất đến thị trường tiêu thụ.
Bởi trên thực tế, nuôi tôm trên cát cũng dễ gặp rủi ro, dịch bệnh.
Nếu không kiểm soát tốt kỹ thuật nuôi cũng như nguồn thức ăn, nguồn nước.
Vì vậy, việc quy hoạch vùng nuôi tôm và đầu tư hạ tầng thủy lợi cho các khu vực nuôi.
Cần được các địa phương xây dựng cụ thể.